Thời gian qua, Đảng và Nhà nước ta có nhiều hoạt động tổ chức kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Ấn Độ.
Nhân dịp này, Nhà xuất bản Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với Trung tâm Nghiên cứu Ấn Độ.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Hội hữu nghị Việt Nam Ấn Độ tổ chức xuất bản bộ sách đặc biệt.
Bao gồm 8 cuốn sách về đất nước, con người, lịch sử, văn hóa Ấn Độ.
Bộ sách giới thiệu về lịch sử, văn hóa, kinh tế và con người Ấn Độ.
Làm nổi bật văn hóa chiến lược của Ấn Độ trong xây dựng chính sách an ninh quốc gia qua các thời kỳ lịch sử.
Đặc biệt là các công trình khoa học của các chuyên gia Việt Nam và Ấn Độ.
Về mối quan hệ giữa hai quốc gia Việt Nam Ấn Độ trên lĩnh vực văn hóa, kinh tế.
Chúng tôi đã chế ước cái hàm lượng khoa học như thế nào trong từng cuốn sách.
Để mỗi người đọc ở cấp độ nào đấy cũng đều có thể hiểu được đất nước Ấn Độ.
Con người Ấn Độ trên tất cả các bình.
Diện chính trị, ngoại giao, kinh tế, quốc phòng an ninh, văn hóa, đối ngoại, giáo dục, khoa học đào tạo.
Bộ sách sẽ mang lại cho độc giả Việt Nam một cái nhìn toàn diện về đất nước và con người Ấn Độ.
Đặc biệt là về mối quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Ấn Độ từ xưa tới nay.
Đây là một cái bộ sách mà hết sức có giá trị, cả về nghiên cứu, cả về hoạch định chính sách.
Và nó góp phần vào cho mối quan thúc đẩy quan hệ Việt Nam Ấn Độ.
Thông qua bộ sách này, tôi cho rằng cái bộ sách này có giá trị như một nhịp cầu.
Nối hai bờ Việt Nam Ấn Độ.
Ấn Độ không chung biên giới, đất liền không chung biên giới biển.
Nhưng chính bộ sách này là một nhịp cầu làm cho người Ấn Độ hiểu người Việt Nam.
Người Việt Nam hiểu người Ấn Độ.
Hai dân tộc gắn bó với nhau vì một sự nghiệp trong thời đại mới này.
Trách nhiệm của chúng tôi là làm sao để nó tìm ra được những cái nội dung, những cái tư tưởng mà nó phù hợp nhất giữa hai nước.
Cũng như là cái phù hợp về cái văn hóa truyền thống giữa hai nước.
Để sao để khi bạn đọc, khi tiếp cận được hai cuốn sách này.
Thì cảm thấy là đây là một cái tài sản chung vô giá và có thể sử dụng giữa hai dân tộc.
Bộ sách là cầu nối, là động lực thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ.
Sẽ phát triển vững chắc hơn nữa trong tương lai.